Trưa nay, 24 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ, trên địa bàn thành phố ghi nhận 4 ca mắc mới.
Cụ thể, Long Biên 2 ca, Thanh Xuân 1 ca, Hai Bà Trưng 1 ca, trong đó 3 ca thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt và 1 ca thuộc chùm sàng lọc ho sốt.
Bệnh nhân thuộc chùm sàng lọc ho sốt là anh LTT, sinh năm 1973, trú tại 21 Trần Nhân Tông, Nguyễn Du, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm vào ngày 23 tháng 9 và ngày 24 tháng 9 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ba bệnh nhân thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt gồm chị NTHP sinh năm 1958 tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Hà Nội.
Bệnh nhân đã được chuyển cách ly tập trung theo kế hoạch giãn cách từ ngày 1 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện một số triệu chứng.
Được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Hai bệnh nhân còn lại là chị PTC sinh năm 1989 và bé trai TKM sinh năm 2014.
Cả hai bệnh nhân đều trú tại 29/22 tổ 4 Kim Quan, Việt Hưng, Long Biên.
Và đều là F1 của bệnh nhân TVN.
Được xét nghiệm lần 1 âm tính và chuyển cách ly tập trung từ ngày 20 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay có 3.
Ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.600 ca.
số mắc là đối tượng đã được cách ly là hai ba trăm năm mươi chín ca